Nhằm tạo nguồn tác phẩm âm nhạc mới có chất lượng tốt để phục vụ các chương trình nghệ thuật.
Nâng cao đời sống văn hóa tinh thần cho người dân.
Vừa qua, Sở Văn hóa và Thể thao tp Đà Nẵng đã tổ chức lễ phát động.
Cuộc vận động sáng tác ca khúc về thành phố Đà Nẵng năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, tất cả công dân Việt Nam đang sinh sống, làm việc, học tập, lao động trong và ngoài nước.
Người nước ngoài đang sinh sống, làm việc, học tập, lao động tại Việt Nam.
Hoặc nước ngoài đều có thể sáng tác ca khúc tham gia cuộc vận động.
Mỗi tác giả không gửi quá 3 tác phẩm.
Nội dung các tác phẩm ca ngợi phản ánh những thành tiệu mà thành phố đạt được.
Khai thác những nét đặc trưng về văn hóa, thiên nhiên người dân thành phố.
Bài dự thi là sáng tác mới, chưa tham gia cuộc thi sáng tác ca khúc nào.
Chưa từng đạt các giải thưởng cấp thành phố khác.
Và không có sự tranh chấp về bản quyền tác phẩm, quyền tác giả.
Ban tổ chức nhận bài dự thi đến hết ngày 31 tháng 10 năm 2018.